Thưa quý vị, trong hai ngày mùng 7 và ngày mùng 8 tháng 10 vừa qua.
Tình trạng người dân rút tiền trước thời hạn xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Sau khi có những thông tin không tích cực về ngân hàng này lan truyền trên mạng xã hội.
Ngân hàng Nhà nước cũng đã có thông tin kịp thời trên website của Ngân hàng Nhà nước.
Để khẳng định sẽ có những biện pháp nhằm tiếp tục đảm bảo hoạt động liên tục và ổn định cho SCB.
Đồng thời cũng sẽ có những giải pháp chính sách theo đúng quy định của pháp luật.
Để đảm bảo quyền lợi của tiền gửi của người gửi tiền.
Tại SCB. Trao đổi với báo chí vào sáng ngày hôm nay 10 tháng 10.
Bà Nguyễn Thị Hồng, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam khẳng định.
Ở Việt Nam từ trước đến nay thì những khoản tiền gửi của người dân tại ngân hàng.
Trong đó thì có ngân hàng SCB đều được nhà nước đảm bảo trong mọi trường hợp.
Thống đốc cho biết hiện có một số thông tin lan truyền ảnh hưởng đến hoạt động của ngân hàng SCB.
Trước tình hình đó, Ngân hàng Nhà nước đã áp dụng các biện pháp cần thiết.
Để ngân hàng SCB hoạt động bình thường, đảm bảo khả năng thanh khoản.
Thống đốc cũng nhấn mạnh với vai trò ngân hàng trung ương.
Cũng như cơ quan quản lý hoạt động ngân hàng khi xây dựng hoạch định chính sách tiền tệ.
Cũng như các chính sách quản lý ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước luôn đặt mục tiêu là kiên định.
Với việc điều hành để góp phần kiểm soát lạm phát, ổn định kinh tế vĩ mô, tiền tệ.
Và đảm bảo an toàn hoạt động ngân hàng, trong đó có ngân hàng SCB.
Trước đó vào chiều ngày 8 tháng 10, tại buổi họp báo do Ngân hàng Nhà nước.
Chi nhánh tp Hcm phối hợp với Sở Thông tin Truyền thông thành phố tổ chức. Ông.
Hoàn, Phó Tổng Giám đốc phụ trách điều hành SCB khẳng định ngân hàng này đã kiểm soát tình hình, thanh khoản của ngân hàng đang được giữ ổn định.
Ngân hàng đảm bảo quyền lợi và lợi ích của người gửi tiền đúng theo quy định của pháp luật.
Theo ông Hoàng Minh Hoàn, SCB đã tăng lượng tồn quỹ tiền mặt tại tất cả điểm giao dịch.
Đáp ứng nhu cầu thanh toán, rút tiền chính đáng của khách hàng.
Đồng thời tăng cường lượng tiền gửi tại ngân hàng nhà nước.
Đảm bảo nhu cầu thanh toán liên ngân hàng từ SCB qua ngân hàng khác và ngược lại.
Hôm nay, Cục An ninh Chính trị Nội bộ, Cục An ninh Kinh tế, Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Hà Nam.
Đã làm việc với Nguyễn Kiên Quyết, sinh năm 1982, trú tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Quyết là đối tượng đã có hành vi sử dụng tài khoản cá nhân trên mạng xã hội Facebook.
Đăng tải, bình luận thông tin thất thiệt, gây hoang mang dư luận.
Tạo tâm lý bất an về việc người dân đồng loạt rút tiền tại ngân hàng.
Qua làm việc, Nguyễn Kiên Quyết đã thừa nhận hành vi tự ý soạn thảo.
Đăng tải bình luận thông tin thất thiệt nói trên.
Hành vi của Nguyễn Kiên Quyết là vi phạm pháp luật.
Công an tỉnh Hà Nam đang củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Bộ Công an khuyến cáo tất cả các tổ chức cá nhân không đăng tải, chia sẻ, phát tán.
Hoặc bình luận đồng thuận với tin giả, tin sai sự thật, tin gây hoang mang dư luận.
Ảnh hưởng tiêu cực đến an ninh trật tự.
Nhưng ai vi phạm đều sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Mua bán và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Trần Mạnh Hà, chú thị trấn Thất Khê, huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tràng Định ra quyết định khởi tố.
Trước đó vào trưa ngày 6 tháng 10 năm 2022, qua triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Tổ công tác công an huyện Tràng Định phát hiện bắt giữ đối tượng Trần Mạnh Hà.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy và cho người nghiện sử dụng ma túy.
Tại kiosk quán của Hà.
Thuộc khu 4 thị trấn Thất Khê, huyện Tràng Định, tiến hành khám xét chỗ ở.
Của Trần Mạnh Hà, lực lượng công an phát hiện thu giữ 4 viên nén màu hồng.
Ống nhựa đựng tinh thể màu trắng, một cân tiểu ly điện tử và nhiều tang vật khác.
Chiều nay, một vụ tai nạn giao thông đã xảy ra trên quốc lộ 14 đoạn qua khu phố Đức Lập.
Thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước, khiến một người bị thương nặng.
Theo đó vào khoảng 13 giờ 10 phút, Điểu Mạnh.
Chú huyện Bù Gia Mập điều khiển xe máy lưu thông trên quốc lộ 14 đến đoạn khu phố Đức Lập.
Thị trấn Đức Phong, Mạnh điều khiển xe máy với tốc độ khá cao, tông thẳng vào đầu xe tải ben.
Do tài xế Tài, chú huyện Bù Đăng điều khiển lưu thông cùng chiều phía trước.
Đang chuyển hướng rẽ phải vào ngã ba. Cú tông mạnh khiến cho Mạnh bị thương nặng.
Được người dân đưa đi cấp cứu sau đó, chiếc xe máy hư hỏng. Sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử ông Tất Thành Cang, sinh năm 1971, cựu Phó Bí thư thường trực.
Đặc biệt lớn, gây bức xúc trong dư luận xã hội. Trước đó, thì Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã 3 lần trả hồ sơ đề nghị cơ quan an ninh điều tra.
Làm rõ nhiều nội dung như xác định tài sản nhà nước thất thoát tại các thời điểm.
Việc thu hồi tài sản bị thất thoát, trách nhiệm dân sự của các bị can.
Làm rõ thêm vai trò trách nhiệm của các cá nhân khác không bị xử lý hình sự.
Phiên tòa diễn ra từ ngày mười tháng 10 đến ngày 14 tháng 10.
Ngày mười tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc của tỉnh Kiên Giang.
Đang tạm giữ hình sự Vũ Khắc Duy, trú tại quận Dương Kinh của thành phố Hải Phòng về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là chị Nguyễn Thị Nguyệt, quê ở tỉnh Thanh Hóa.
Cũng chính là người chung sống như vợ chồng với Duy ở xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc.
Tại cơ quan công an, Duy khai nhận vào ngày 5 tháng 10 năm hai nghìn.
Khi đang ở nhà thì giữa anh Duy và Nguyệt xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cự cãi với nhau.
Vào thời điểm này do tức giận nên anh Duy đã dùng tay chân đánh chị Nguyệt.
Ngoài ra Duy còn dùng cây chổi quét nhà và một cây sắt bằng kim loại đánh nhiều cái vào người chị Nguyệt.
Làm chị Nguyệt ngất xỉu.
Đến khoảng 1 giờ sáng ngày 6 tháng 10 năm 2022, Duy phát hiện chị Nguyệt tử vong.
Nên đã đến công an thành phố Phú Quốc để tự thú.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa nhanh chóng điều tra làm rõ, bắt xử lý một đối tượng liên tiếp gây ra hàng chục vụ đánh sập trang web.
Của các cơ quan trường học trên địa bàn tỉnh.
Đối tượng gây ra vụ việc trên là Y Huy Bờ Giá, 18 tuổi, trú tại xã Ea Na, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Tại cơ quan công an, Huy khai nhận nghỉ học từ năm lớp 9 và ngay từ hồi năm lớp 7.
Đã tò mò lên mạng học cách đánh sập các trang web.
Từ năm lớp 7 thì em có tò mò cách đánh sập trang web và em đã tự học nó từ bên Google.
Và cho đến tháng 9 năm 2021.
Cho đến nay thì em có dùng cái tool DDoS để đánh sập 21 trang web.
Mục đích em đánh sập trang web là để quảng cáo cái tôn để em bán lấy tiền.
Cái tôn em bán là có 100 ngàn đến 700 ngàn thôi.
Sau mỗi lần đánh sập thành công các trang web, Huy sẽ quay phim lại rồi phát lên mạng xã hội để khoe thành tích.
Qua đó các bạn bè trên mạng xã hội sẽ hỏi mua phần mềm và cách thức thực hiện.
Sau đó Huy sẽ bán cho họ và kiếm tiền. Hành.
Vi của Huy đã làm gián đoạn hoạt động của các trang web.
Đây là phương thức thủ đoạn không phải là mới, nhưng mà là trường hợp lần đầu tiên xuất hiện tại Đắk Lắk.
Đối tượng này đã lên mạng tìm hiểu và sử dụng công cụ online tấn công vào các trang thông tin của các sở ban ngành.
Và của một số trường học trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk, dẫn đến sự ngưng trệ hoạt động của các trang thông tin này.
Khi mà các sở ban ngành và các trường học đăng thông tin lên hoặc là người dùng trên mạng mà truy cập vào các trang web này.
Thì sẽ không tiếp cận được.
Thông tin mà của các sở ban ngành và các trường học mà đăng lên khi mà đối tượng đang tấn công một cái trang web đó.
Tính đến thời điểm hiện tại, Huy đã hơn 20 lần đánh sập các trang web của nhiều cơ quan, doanh nghiệp, trường học.
Trong và ngoài tỉnh Đắk Lắc.
Hiện Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đang củng cố hồ sơ để xử lý Y Huy Bờ Giá theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Sốp Cộp của tỉnh Sơn La phối hợp với các đơn vị có liên quan.
Đã bắt quả tang Vàng A Nhịa sinh năm 1988, trú tại huyện Sốp Cộp.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là 6 viên ma túy tổng hợp, một xe máy và một số vật chứng liên quan khác.
Đối tượng khai nhận mua số ma túy trên để về bán kiếm lời.
Đang trên đường đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Vào sáng sớm ngày hôm nay thì một vụ cháy lớn bất ngờ xảy ra.
Tại bến du lịch Cửa Đại, thành phố Hội An của tỉnh Quảng Nam.
Làm nhiều cano và tàu cá bị thiêu dụi hoàn toàn.
Đám cháy xảy ra vào khoảng 3 giờ 30 phút sáng nay.
Thời điểm đó tại bến có 28 tàu thuyền cano đang neo đậu.
Nhận được thông tin từ đồn biên phòng Cửa Đại.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Nam.
Đã xuất 6 xe và 30 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Phối hợp với các lực lượng chức năng tiến hành chữa cháy.
Hiện các tàu cháy đang trôi giạt trên sông phía xã Duy Hải, huyện Duy Xuyên.
Cảnh sát đường thủy và lực lượng biên phòng đã báo động cho các phương tiện neo đậu.
Tại bến Duy Hải để di chuyển, nguy cơ tàu cháy tấp vào sẽ cháy lan qua các tàu khác.
Đến 6 giờ 30 phút sáng nay thì đám cháy đã bị dập tắt hoàn toàn.
Theo thống kê ban đầu, đã có 9 tàu cháy, trong đó có 8 tàu và cano bị thiêu rụi hoàn toàn.
Thượng nguồn đổ về mạnh khiến đoạn km 867+200 trên quốc lộ 1A.
Qua địa phận xã Lộc Trì, huyện Phú Lộc của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ngập cục bộ từ 0,3 đến 0,4 cm.
Đoạn đường ngập kéo dài khoảng 200 mét khiến giao thông đi lại gặp nhiều khó khăn.
Nhằm đảm bảo an toàn giao thông tính mạng của người dân tham gia giao thông.
Và không để xảy ra ùn tắc, gần 20 cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Của trạm cảnh sát giao thông Phú Lộc, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và đội cảnh sát giao thông công an huyện Phú Lộc đã túc trực trên đoạn đường này.
Để hướng dẫn giúp đỡ phương tiện và người dân tham gia giao thông.
Đội cảnh sát giao thông công an huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Ngay khi nhận được tin báo nước từ thượng nguồn về tràn qua tuyến quốc lộ 1A.
Cán bộ chiến sĩ của đội đã được điều động đến đoạn ngập lụt cục bộ để làm nhiệm vụ.
Hiện lực lượng cảnh sát giao thông vẫn đang túc trực bám đường.
Để giúp đỡ hướng dẫn những người tham gia giao thông bằng xe máy.
Không chạy xe, dắt xe vào những khu vực ngập sâu gây nguy hiểm.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt bị cáo Hoàng Thị Thanh Diễm.
Trú tại tỉnh Đồng Nai, 12 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, vào năm 2000.
Diễm quen nhiều người có nhu cầu xin việc làm nên nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Diễm nói dối với những người có nhu cầu xin việc là mình là cán bộ nhân sự.
Tại một công ty chuyên đào tạo nguồn nhân lực cho các công ty viễn thông.
Có khả năng xin việc cho người khác tại nhiều cơ quan khác nhau trong tỉnh.
Người xin việc phải đưa cho Diễm từ 15 đến 250 triệu đồng tùy từng ngành nghề.
Để tạo niềm tin cho người xin việc, Diễn cam kết trong thời gian từ 30 đến 60 ngày.
Là Diễm xin được việc, nếu không sẽ trả lại tiền.
Bằng thủ đoạn gian dối như trên, trong thời gian từ tháng 3 năm 2011 đến tháng 3 năm 2013.
Diễm đã chiếm đoạt tổng số tiền gần 5,4 tỷ đồng của 19 bị hại.
Liên quan đến vụ việc cháy nhiều tàu cá cano du lịch trên bến Cửa Đại, Hội An.
Vào sáng sớm ngày hôm nay mùng 10 tháng 10.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Nam đang khẩn trương vào cuộc điều tra nguyên nhân, xử lý vụ việc.
Vụ cháy đã làm 8 tàu cano bị cháy hoàn toàn.
Tổng thiệt hại của vụ cháy ước tính khoảng 20 tỷ đồng.
Không có thương vong về người.
Bước đầu cơ quan chức năng nhận định đám cháy bắt đầu từ một tàu gỗ.
Rồi cháy lan qua các tàu cano đang neo đậu kế bên.
Tuy nhiên, để biết chính xác vị trí bắt lửa.
Cơ quan chức năng đang cho trích xuất camera an ninh tại khu vực cửa sông.
Phục vụ điều tra sự việc.
Lực lượng công an đang phối hợp với các đơn vị chức năng tiến hành.
Lai dắt các tàu cá bị cháy trôi giạt trên sông.
Và trục vớt các tàu cháy bị chìm để điều tra nguyên nhân, xử lý vụ việc.
Mưa lớn từ suốt đêm qua đến sáng ngày hôm nay đã khiến nước lũ từ thượng nguồn.
Đổ về lên nhanh gây chia cắt cô lập nhiều nơi tại khu vực các tỉnh ven biển miền Trung.
Tại vùng rốn lũ của huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam, nước lũ đã ngập sâu khoảng 1 mét.
Trên tuyến DT 609 nối từ trung tâm huyện lên các xã Đại Lãnh, Đại Hưng, Đại Sơn.
Công an xã Đại Lãnh đã bố trí lực lượng không cho người và phương tiện.
Qua lại đoạn ngập sâu để đảm bảo an toàn.
Tại xã Đại Hưng, huyện Đại Lộc, từ rạng sáng nay, nước lũ lên nhanh đã gây cô lập.
Chia cắt nhiều khu dân cư trên địa bàn xã.
Lực lượng công an xã Đại Hưng đã tổ chức ứng trực sẵn sàng hỗ trợ người dân vùng trũng thấp.
Di rời đến nơi an toàn khi có yêu cầu.
Trong khi đó tại tỉnh Quảng Trị, nhiều địa phương miền núi như Ba Lòng, Húc Nghì, A Vao.
Huyện Đắk Rông, Húc, Lìa, Thuận, huyện Hướng Hóa bị nước lũ gây chia cắt giao thông.
Cô lập nhiều khu dân cư. Trong hai ngày mùng 9 và ngày mùng 10 tháng 10, lực lượng công an các địa phương đã tích cực lập chốt tại các điểm bị ngập lụt.
Cắm biển báo cấm người xe qua lại nguy hiểm, vận chuyển bằng ghe.
Thuyền các lương thực thực phẩm thiết yếu, hỗ trợ người dân các vùng bị cô lập.
Chia cắt trên địa bàn.
Còn tại thành phố Đà Nẵng, lượng mưa lớn kéo dài từ chiều tối qua đến sáng nay.
Đã khiến nhiều tuyến đường bị ngập, một số khu vực thuộc địa bàn huyện Hòa Vang bị cô lập.
Lực lượng công an đã tiến hành chốt chặn đảm bảo an toàn cho người dân.
Khi lưu thông qua những khu vực này.
Đây là đường Quảng Sương, tuyến quốc lộ.
14B cũ thuộc địa bàn xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang.
Sát bìa sông Túy Loan nên nước dâng nhanh.
Giờ sáng nay, mức nước cao 0,5 mét.
Từ sáng sớm, cảnh sát giao thông công an huyện Hòa Vang đã bố trí lực lượng chốt chặn.
Giăng dây cảnh báo không cho các phương tiện lưu thông qua tuyến đường này.
Đây là cái tuyến đường huyết mạch để đi lên huyện Đông Giang và Nam Giang.
Tỉnh Quảng Nam và xã Hòa Phú của huyện Hòa Vang.
Lưu lượng giao thông qua đây là rất là đông.
Nhất là xe của người dân của Quảng Nam đi về.
Và xe hàng hóa chuyên chở cho các tỉnh ở phía Bắc Quảng Nam.
Nhận định được tình hình đó.
Ban chỉ huy đội cảnh sát giao thông trật tự thì công an huyện Hòa Vang.
Cũng đã kịp thời triển khai các đồng chí trong đội.
Có mặt ngay tại hiện trường để phân luồng giao thông.
Và chốt chặn không cho các phương tiện đi qua.
Trên địa bàn huyện Hòa Vang hiện nay là có 3 xã.
Có ngập úng nặng là xã Hòa Nhơn, Hòa Phong và Hòa Liên.
Lực lượng công an đội cảnh sát giao thông công an huyện đã từ.
Từ sáng sớm đã đi khảo sát và đã bố trí lực lượng phối hợp.
Của công an xã bố trí lực lượng chốt chặn những cái vùng ngập úng.
Không cho người và phương tiện tham gia giao thông đi qua những nơi.
Có ngập úng ảnh hưởng đến tính mạng và tài sản của người dân.
Đến nay có 4 trên 11 xã tại huyện Hòa Vang.
Bị ngập úng do mưa lớn kéo dài.
Trường học trên địa bàn huyện phải cho học sinh nghỉ học.
Nhiều tuyến đường liên xã bị chia cắt, một số khu vực bị cô lập.
Cùng với việc cảnh báo chốt chặn tại những vị trí sung yếu.
Lực lượng công an phối hợp với chính quyền địa phương liên lạc thường xuyên.
Để nắm tình hình và sẵn sàng lực lượng triển khai các phương án hỗ trợ.
Chúng tôi là sẽ là huy động tất cả mọi lực lượng sẽ đúng xuống dưới nhà dân.
Hỗ trợ người dân di dời tài sản cũng như là con người lên vùng cao nhất.
Có thể để đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Và cũng như tài sản cho người dân.
Theo dự báo, ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, miền Trung sẽ còn mưa to đến rất to.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự Đà Nẵng.
Đề nghị các địa phương sẵn sàng phương án phòng chống lũ quét và sạt lở đất.
Ra soát các khu dân cư tại vùng trũng thấp, có kế hoạch sơ tán dân đến nơi an toàn.
Lực lượng chức năng cũng khuyến cáo người dân không đi qua các khu vực nước chảy xiết.
Vớt củi, đánh bắt cá trong tình hình mưa lũ đang diễn ra để đảm bảo an toàn tính mạng.
Thanh tra Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh vừa phát thông báo liên quan đến việc có người gọi điện thoại.
Tự xưng là cán bộ thanh tra sở y tế hăm dọa người dân.
Nói họ mua bán thuốc điều trị COVID-19 không có giấy phép.
Đối tượng cung cấp thông tin về số chứng minh nhân dân, địa chỉ nhà của người dân để gây áp lực.
Cụ thể, người mạo danh gọi đến từ các số điện thoại như sau.
Do đó, thanh tra Sở Y tế đề nghị người dân không thực hiện bất kỳ yêu cầu của các đối tượng gọi đến.
Nếu gặp tình trạng trên cần thông báo ngay cho thanh tra sở y tế.
Theo số điện thoại.
Hiện thanh tra Sở Y tế đã chuyển thông tin đến Công an tp Hcm.
Để xác minh các đối tượng mạo danh.
Ngày 9 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Minh Quang để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Như đã thông tin ở phần đầu chương trình.
Theo điều ban đầu, Quang và chị Nguyễn Thị Ngọc Duyên, 21 tuổi.
Quê ở Vĩnh Long, có quan hệ tình cảm và có một con gái chung 2 tuổi.
Vào khoảng 16 h ngày 8 tháng 10, chị Nguyễn Thị Ngọc Duyên đang ở tại phòng trọ địa chỉ trên đường Hưng Định.
Khu phố Hưng Thọ, phường Hưng Định, thành phố Thuận An.
Thì Quang chở con gái tìm đến để nói chuyện việc không sinh sống cùng nhau nữa và việc nuôi con nhỏ.
Trong lúc nói chuyện, do bực tức, Quang đã lấy một con dao chuẩn bị từ trước.
Rồi bất ngờ đâm chém nhiều nhát vào người chị Duyên khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Quang ôm con nhỏ rời khỏi hiện trường rồi vứt dao gây án khoảng 200 mét.
Qua xác minh, vận động đến 18 h 30 phút ngày 8 tháng 10, đối tượng Quang đã ra đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hôm nay, tin từ Công an tỉnh Nam Định cho biết cơ quan này đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Trần Đình Giao, sinh năm 1963, trú tại huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Dịch vụ Tăng lễ Hoàng Long.
Để điều tra về hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Công ty dịch vụ tăng lễ Hoàng Long được thành lập tháng 7 năm 2000.
Trong những năm qua, công ty này dính tới những lùm xùm liên quan đến hoạt động bảo kê dịch vụ hỏa táng, gây bức xúc dư luận.
Thời gian qua, Trần Đình Giao bị người dân và một số cổ đông công ty tố cáo vì có nhiều sai phạm trong quá trình điều hành công ty.
Được biết, hiện công ty tăng lễ Hoàng Long chưa có người đại diện theo pháp luật vì chưa tiến hành đại hội đồng cổ đông.
Theo quy định.
Tuy nhiên, Trần Đình Giao tự ý điều hành công ty Tăng lễ Hoàng Long trong khi chỉ là chủ tịch hội đồng quản trị của công ty.
Không có thẩm quyền điều hành hoạt động kinh doanh.
Ngoài ra, công ty Hoàng Long chỉ có một con dấu do công an tỉnh Nam Định cấp.
Hiện đang được bà Vũ Thị Kim Quy, nguyên là tổng giám đốc công ty tang lễ Hoàng Long giữ.
Tuy nhiên, ông Giao đã tự ý khắc con dấu mới để sử dụng.
Khi chưa được sự đồng ý của hội đồng quản trị, đại hội đồng cổ đông công ty chưa có cuộc họp nào thông qua.
Vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.